Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự trong các ngày trong, trước, sau lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Công an tp Hcm đã triển khai tăng cường nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Qua đó kịp thời ngăn chặn và xử lý mạnh tình trạng sử dụng, tàn trữ, mua bán chất ma túy.
Chất kích thích, tụ tập đua xe trái phép, gây rối trật tự công cộng.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra, kiểm soát xử lý vi phạm trong đêm của tổ liên ngành công an.
Trong buổi làm việc của tổ liên ngành 363 công an thành phố Thủ Đức, lực lượng đã tiến hành tuần tra lưu động.
Trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn quản lý. Trong buổi tuần tra, lực lượng đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Một số trường hợp không gắn biển kiểm soát, không đội nón bảo hiểm và các vi phạm khác.
Tại khu vực phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức, tổ tuần tra phát hiện người đàn ông có biểu hiện bất thường.
Và không đội mũ bảo hiểm. Dừng xe kiểm tra tại chỗ, người này không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Kèm theo biểu hiện say xỉn. Tổ liên ngành đã mời về trụ sở công an phường làm việc.
Qua test nhanh nồng độ cồn đo được là 0,866 mg trên lít khí thở.
Theo Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, trong dịp cao điểm lễ Quốc khánh 2 tháng 9 này, các đơn vị sẽ.
Được huy động 100% lực lượng, vừa lập chốt vừa tuần tra lưu động cả ngày lẫn đêm nhằm ngăn chặn sự.
Lý các hành vi vi phạm về an ninh trật tự, an toàn giao thông, đồng thời thực hiện phân làng.
Điều tiết đảm bảo giao thông được thông suốt.
Trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an phố Đức tăng cường.
Tuần tra kiểm soát và phối hợp với các lực lượng khác để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời xử lý các trường hợp vi phạm giao thông và điều khiển xe trên đường mà có nồng độ cồn và chất.
Kích thích và ma túy, đồng thời tăng cường điều tiết, điều hòa giao thông vào giai đoạn cao điểm.
Đầu và cuối dịp lễ. Với quyết tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự, kéo giảm.
Tai nạn và không để xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm đã quán triệt.
Cho toàn thể cán bộ chiến sĩ và xây dựng quy chế phối hợp với công an các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Quân số phải luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu, nêu cao trách nhiệm phục vụ nhân dân.
Trong cái lễ thì đảm bảo khu vực trung tâm thành phố không để cái tình trạng mà tụ tập thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Diễn ra trên thành phố và tập trung xử lý các lỗi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.

Đua xe trái phép.
Trước thông tin một số trang mạng xã hội lan truyền.
Về lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Sẽ kiểm tra tất cả các phương tiện sau 22.
Trong các ngày lễ.
Đại diện phòng cảnh sát giao thông cho biết.
Việc tuần tra kiểm tra này không phải chỉ thực hiện.
Trong dịp lễ 2 tháng 9 năm nay.
Mà tổ 363 đã thành lập và thường xuyên được.
Các quận huyện ra quân trong thời gian qua.
Dịp lễ này chỉ là tăng cường liên tục và đồng bộ.
Ở tất cả các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để công tác được hiệu quả hơn.
Giúp người dân có những ngày lễ trong an lành, hạnh phúc.